Hà Nội sẽ thực hiện nhiều giải pháp để từng bước hạn chế xe cá nhân trong khu vực nội đô.
Trong đó có việc phân vùng hạn chế hoạt động.
Các khu vực được lựa chọn để thực hiện nội dung này phải có cơ sở hạ tầng phù hợp.
Và đáp ứng được năng lực phục vụ của hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Nhằm hạn chế dần và tiến tới dừng hoạt động xe máy trên địa bàn vào năm 2025.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang hoàn thiện đề án phân vùng hạn chế hoạt động của xe máy.
Phù hợp với cơ sở hạ tầng và năng lực phục vụ của hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Tiến tới dừng hoạt động của xe máy trên địa bàn các quận vào năm 2020.
Việc dừng hoạt động xe máy trên địa bàn nội thành chỉ hạn chế phạm vi hoạt động.
Không hạn chế sở hữu phương tiện. Tuy nhiên, vẫn có ý kiến cho rằng chủ trương này khó khả thi.
Còn đòi hỏi cái sự cố gắng của rất nhiều các cái cấp cũng như ban ngành.
Bởi vì thay đổi một cái thói quen cũng đã khó.
Thêm nữa phải có được cái cơ sở vật chất kỹ thuật.
Có được cái sự thuận tiện về mặt lưu thông để từ đó người dân người ta không dùng xe máy nữa.
Và cái phát triển của phương tiện cá nhân nó không tỷ lệ thuận với lại cái hệ thống giao thông.
Hạ tầng kỹ thuật mà cách đây phải hơn 10 năm và trước nữa Hà Nội đã có chủ trương đó rồi.
Nhưng chúng ta không thành công. Tại sao? Bởi mỗi một chủ trương đưa ra ấy, nó phải có những giải pháp.
Dù cũng bày tỏ băn khoăn, song người dân đều thể hiện sự đồng tình với chủ trương của thủ đô.
Tôi rất là nhất trí mà tôi cũng có thể là có một ít là băn khoăn là chỉ sợ là chưa làm được.
Nó cái thời gian nó sẽ kéo dài thôi, nhưng mà mình phải quyết tâm làm.
Cái phương tiện giao thông cá nhân giảm xuống, làm sao các cái phương tiện giao thông công cộng càng tốt.
Thì người dân sẽ bỏ cái, như bác là bác sẽ sẵn sàng bỏ cái phương tiện cá nhân.
843 ô tô, hơn 6 triệu xe máy.
Đến năm 2030, số ô tô là hơn 1,9 triệu và xe máy là hơn 7,5 triệu.
Vì vậy cần có các giải pháp để hạn chế xe cá nhân.
Nhưng Hà Nội cũng cần lắng nghe ý kiến của chuyên gia, người dân.
Để đưa ra giải pháp khoa học thật sự bền vững.